Vào hồi 16 giờ chiều nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21 độ Vĩ Bắc, 113,6 độ Kinh Đông trên vùng biển phía Nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 100 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chậm theo hướng đông, sau có khả năng đổi hướng dịch chuyển về phía tây bắc, mỗi giờ đi được khoảng 5 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 16 h ngày 15 tháng 8, vị trí tâm bão ở khoảng 21,6 độ Vĩ Bắc, 112,0 độ Kinh Đông, trên bờ biển phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11. Khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 6, phía Bắc khu vực Bắc Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, phía Bắc vĩ tuyến 19,5 độ Vĩ Bắc, phía Đông kinh tuyến
Độ kinh đông.